Những cái vi sinh vật gây hại rồi ký sinh trùng gây hại vào cơ thể và gây bệnh cho người. Thưa ông Thanh Bình, như vừa rồi ông Tiến có chia sẻ thì có lẽ là cái nguy cơ mà để lây nhiễm các dịch bệnh từ động vật hoang dã là rất cao.
Ngay kể cả là đối với những cái người đang làm nhiệm vụ.
Trong năm qua thì chúng ta đã bắt giữ rất là nhiều vụ vận chuyển buôn bán động vật hoang dã.
Vậy thì ông có thể chia sẻ rõ hơn về tình trạng của các loài động vật hoang dã khi mà bị phát hiện bắt giữ?
Việt Nam được đánh giá là một trong các quốc gia có nguồn tài nguyên đa dạng sinh học cao trên thế giới.
Trong những năm qua, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các cơ quan chức.
Năng đã tăng cường kiểm tra kiểm soát các loài động vật hoang dã.
Ở thị trường trong nước thì hầu hết các loài động vật hoang dã được tiêu thụ trong các nhà hàng, quán đặc sản, các nhà hàng đặc sản.
Hoặc được sử dụng làm nguyên liệu bào chế thuốc đông y.
Thực tế khi các cái vụ buôn bán vận chuyển được phát hiện thì tình trạng các loại động vật hoang dã cũng khác nhau.
Nhưng chủ yếu về thể trạng của chúng là rất yếu hoặc là đã chết.
Vì cái điều kiện môi trường sống, nguồn thức ăn không đảm bảo.
Hoặc là cái thời gian từ khi mà bị săn bắt đến cái lúc giao nhận thì nó có thể thời gian rất là dài.
Xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời ở phần đầu chương trình.
Tình trạng săn bắt tiêu thụ động vật hoang dã vẫn đang tiếp diễn ở nhiều nơi trên cả nước.
Mặc dù trong những năm qua, các hoạt động tuyên truyền nâng cao nhận thức đã được chú trọng đẩy mạnh.
Nhưng trên thực tế, tỷ lệ buôn bán trái phép động vật hoang dã cũng mới chỉ giảm ở mức khá thấp. Trên quy mô toàn cầu, việc buôn bán động vật hoang dã và các sản phẩm từ chúng ước tính trị giá khoảng 150 tỷ USD, đứng thứ ba sau buôn bán ma túy và vũ khí. Việt Nam được xem là thị trường nóng về tiêu thụ động vật hoang dã trong khu vực. Theo thống kê, trong vòng hơn 10 năm qua, gần 20.000 vụ vi phạm về buôn bán động vật hoang dã đã bị phát hiện.
Cá thể bị tịch thu. Cục C49 Bộ Công an cho biết số vụ buôn bán trái phép bị phát hiện, bắt giữ.
Thực chất chỉ chiếm khoảng 10% tổng số vụ buôn bán trong thực tế.
Các vụ vi phạm trong thời gian qua hầu hết đều chỉ xử lý hành chính.
Một số vụ việc, số lượng tăng vật thu giữ đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nhưng không chứng minh được các đối tượng.
Dù các đơn vị chức năng tăng cường kiểm tra, bắt giữ, nhưng tình trạng này vẫn không giảm.
Chỉ riêng tại Hà Nội, từ đầu năm 2016 đến nay đã có trên 300 cá thể động vật hoang dã bị buôn bán.
Trong đó khoảng 30% thuộc danh sách nguy cấp quý hiếm.
Kết quả khảo sát vi phạm về tiêu thụ động vật hoang dã tại hơn 3.700 nhà hàng.
Ở 6 thành phố lớn trên cả nước, bao gồm Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Vinh, Huế và Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Do Tổ chức Giáo dục Thiên nhiên Việt Nam ENV thực hiện cho thấy.
Trên 600 nhà hàng có dấu hiệu vi phạm pháp luật về bảo vệ động vật hoang dã, chiếm tỷ lệ mười bảy.
Trên bình diện toàn quốc, dù chưa có một con số thống kê chính thức.
Nhưng nếu căn cứ vào số lượng các cơ sở kinh doanh liên quan đến động vật hoang dã.
Như nhà hàng, quán rượu, cửa hàng chim thú cảnh, hiệu thuốc y học cổ truyền trên địa bàn.
Cùng tình hình hoạt động của nạn buôn bán trái phép động vật hoang dã.
Người ta có thể tính ra lượng động vật hoang dã bị giết mỗi ngày là rất lớn.
Trong đó có cả những loài đặc biệt quý hiếm.
Việc bảo vệ động thực vật hoang dã tại Việt Nam đang gặp rất nhiều thách thức khó khăn.
Bởi lợi nhuận lớn nên các đối tượng buôn bán trái phép sẵn sàng sử dụng nhiều hình thức che giấu.
Nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Bên cạnh cuộc chiến chống buôn bán động vật hoang dã.
Các cơ quan chức năng còn phải đối phó với cuộc chiến chống lại các hiểm họa.
Từ dịch bệnh mà động vật hoang dã có thể lây lan cho con người.
Thưa ông Thanh Bình, qua số liệu cho thấy thì số lượng các loài động vật hoang dã.
Bị buôn bán trái phép mà lực lượng quản lý thị trường bắt giữ là không.
Vậy thì ông có thể cho biết là lực lượng đã có những biện pháp xử lý như thế nào?
Tại thời điểm bắt giữ để ngăn chặn được nguy cơ lây lan dịch bệnh từ động vật hoang dã sang người. Các cái hành vi liên quan đến buôn bán động vật hoang dã và các cái chế phẩm từ động vật hoang dã thì đều được xử lý nghiêm theo các cái quy định của pháp luật. Việc săn bắn, kinh doanh động vật hoang dã quý hiếm bất hợp pháp cũng như người tiêu dùng sử dụng các sản phẩm từ động vật hoang dã cũng đều bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Tôi.
Tin rằng các lực lượng chức năng cũng đã triển khai và tiếp tục triển khai quyết liệt trong cái việc mà kiểm tra kiểm soát cái hoạt động buôn bán và sử dụng động vật hoang dã. Thưa ông Tiến, như vừa rồi ông chia sẻ thì chỉ cần tiếp xúc bên ngoài với động vật hoang dã thôi.
Thì đã tiềm ẩn những nguy cơ lây nhiễm các dịch bệnh rồi.
Vậy thì không biết là những người tham gia trực tiếp vào việc giết mổ thì nguy cơ này sẽ như thế nào?
Tôi có thể khẳng định rằng là những cái người mà trực tiếp tham gia vào chăm sóc, săn bắt này, buôn bán này, giết mổ.
Những con động vật hoang dã thì nguy cơ rất là cao.

Bệnh truyền lây giữa động vật và người mà khoa học phát hiện và trong thực tế thì đã xảy ra, gây ra những cái vụ đại dịch làm chết rất nhiều người.
Tuy nhiên thì còn rất nhiều loại bệnh mới nổi mà hiện nay chúng ta cũng chưa thể dự báo, dự đoán trước nó sẽ xảy ra.
Ví dụ như gần đây là những cái bệnh như là Ebola, MERS-CoV, thế rồi Zika, hiện nay đang là Zika.
Và các cái loại mà vi sinh vật gây bệnh, ký sinh trùng gây hại thì lây nhiễm cho con người qua cái hình thức tiếp xúc trực tiếp rất là cao.
ví dụ như là
Như là qua da, qua niêm mạc, qua những cái vết thương, tổn thương ở trên da, thế rồi qua không khí, qua đường thức ăn, nước uống.
Và do hít phải những cái mầm bệnh mà trong quá trình giết mổ có thể là những cái bọt nước có mang mầm bệnh nó bắn tung tóe và chúng ta hít phải.
Thì đấy là cái nguy cơ rất là cao.
Và khi nhiễm những cái bệnh này thì hậu quả nhẹ thì phải mắc bệnh và đến bệnh viện điều trị.
Nặng hơn một chút thì có thể là tàn tật cả đời.
Thế và nặng nữa thì có thể là tử vong, như là các vụ đại dịch đã gây ra chết rất nhiều người như chúng ta đã từng biết.
Thưa hai vị khách mời, hiện nay thì việc tuyên truyền không sử dụng các chế phẩm từ động vật hoang dã đã trở nên khá phổ biến.
Nhưng mà chúng ta nhìn thấy trên thực tế thì thực trạng buôn bán và sử dụng động vật hoang dã vẫn tồn tại ở khắp nơi trên cả nước.
Vậy thì chúng ta nên có những cái giải pháp nào để đem lại hiệu quả trong việc hạn chế được cả lượng cung cũng như là lượng cầu trong vấn đề này?
Tôi xin mời ông Thanh Bình. Vâng.
Do nhiều nguyên nhân như là lợi nhuận rất là cao, thói quen của một bộ phận người tin do truyền tai nhau về cái lợi ích sức khỏe khi sử dụng.
Theo tôi là đẩy lùi cái tình trạng này thì các cái tầm quan trọng của việc bảo tồn động vật hoang dã.
Về vấn đề này thì Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có các cái chỉ thị như là chỉ thị số 03 năm 2014.
Ngày 20 tháng 2 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường chỉ đạo và thực hiện các biện pháp kiểm soát.
Bảo tồn các loại động vật hoang dã, nguy cấp quý hiếm.
Mới đây là chỉ thị số 28 ngày 17 tháng 9 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ về một số giải pháp cấp bách.
Phòng ngừa đấu tranh với hành vi xâm hại các loài động vật hoang dã trái phép.
Để thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của chính phủ thì Cục Quản lý thị trường cũng đã chỉ đạo các lực lượng quản lý thị trường.
63 tỉnh thành phố thực hiện nghiêm và một trong các cái chỉ đạo của Cục Quản lý thị trường.
Chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường chủ động xây dựng các kế hoạch kiểm tra.
Kiểm soát các loài động vật hoang dã, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng.
Thường xuyên kiểm tra rà soát các khu vực trọng điểm trong các việc săn bắn, tập kết, nuôi nhốt.
Việc lưu thông trên đường hoặc việc chuyên chở các động vật cả các điểm như là quán ăn, nhà hàng.
Và xử lý nghiêm theo các quy định của pháp luật.
Thứ hai là tăng cường hoạt động tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Đồng thời thông qua cái việc kiểm tra kiểm soát thì tuyên truyền các cái chế tài xử lý.
Và các hành vi bị nghiêm cấm liên quan đến bảo tồn động vật hoang dã.
Khuyến cáo các tổ chức cá nhân về việc không tiêu thụ động vật hoang dã nguy cấp.
Quý hiếm và khuyến khích việc cung cấp thông tin và các cái hành vi vi phạm tới các lực lượng chức năng.
Vậy còn ý kiến của ông Ngọc Tiến, một đại diện từ Cục Thú y ạ?
Những cái bệnh truyền lây giữa động vật và người thì trong đó nó có rất nhiều bệnh là bệnh chung giữa nhiều loài động vật.
Do vậy là cái việc mà săn bắt rồi buôn bán động vật thì là vô hình chung nó mang những cái con động vật hoang dã.
Mà có mang theo mầm bệnh từ trong rừng mang về trong xã hội của chúng ta và lây nhiễm cho cái đàn vật nuôi.
Hoặc là chính bản thân những cái người mà săn bắt, buôn bán động vật thì lại là một cái tác nhân.
Truyền những cái bệnh từ những cái đàn vật nuôi truyền ngược lại cho động vật hoang dã.
Và nó tạo ra một cái vòng truyền lây dịch bệnh.
Rõ ràng là cái nguy cơ là rất là cao, tuy nhiên cái việc gọi là săn bắt tiêu thụ động vật hoang dã vẫn rất là phổ biến.
Do vậy mà tôi nghĩ là cái hướng tới đây thì cần phải tiếp tục truyền thông về nguy cơ.
Mắc những cái bệnh truyền lây giữa động vật và người.
Thế rồi hướng dẫn những cái biện pháp phòng ngừa để làm sao đó mà không để dịch bệnh phát sinh.
Và đặc biệt là phải tuyên truyền tất cả những cái chế tài xử phạt thật nặng, thật mạnh vào những cái hành vi.
Mà săn bắt rồi buôn bán rồi tiêu thụ trái phép động vật hoang dã.
Thế còn về phía các cơ quan quản lý thì hiện nay là chúng tôi đang đẩy mạnh áp dụng một cái phương pháp tiếp cận mới.
Đó là phương pháp một sức khỏe, có sự chung tay của ngành thú y, ngành y tế.
Rồi bảo tồn động vật hoang dã.
Để cùng nhau ngăn ngừa những cái mối nguy cơ như thế này.
Và những cái nguyên tắc mà để chúng ta xử lý những cái việc phát sinh dịch bệnh truyền lây từ động vật hoang dã sang người như thế này.
Và theo cái cách tiếp cận One Health thì chúng ta phải, thứ nhất là chúng ta phải tuyên truyền áp dụng cái biện pháp vệ sinh cá nhân.
Tất cả những ai mà tiếp xúc với động vật hoang dã thì nên sử dụng bảo hộ cá nhân.
Ví dụ như có găng tay, có khẩu trang.
Sau khi tiếp xúc xong thì phải rửa tay, rửa chân bằng xà phòng và nước sạch.
Thế rồi đặc biệt là tuyên truyền là không nên ăn tiết canh.
Không nên ăn những cái sản phẩm từ động vật hoang dã mà chưa được chế biến chín.
Một cái hoạt động tôi cho là rất quan trọng đó là phải giảm thiểu các hoạt động can thiệp của con người vào môi trường.
Dẫn tới mất cân bằng cái sinh thái và cũng là một cái tác nhân gọi là đưa một cái nhân tố lại đưa mầm bệnh từ đàn vật nuôi vào trong rừng cho động vật hoang dã.
Hoặc là mang những cái mầm bệnh từ động vật hoang dã về cho đàn vật nuôi và từ đó gián tiếp lây bệnh cho con người.
Xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời và một lần nữa cũng cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời đến tham dự chương trình.